Huyện ủy Chương Mỹ, Hà Nội ước tính huyện cần đầu tư hơn 447 tỷ đồng để xây dựng các công trình giúp người dân có cuộc sống ổn định, yên tâm sản xuất, sinh hoạt trong điều kiện buộc phải sống chung với lũ.
Liên quan tới công tác ứng phó với mưa lũ gây ra trên địa bàn, huyện ủy Chương Mỹ, Hà Nội vừa cho biết những ngày vừa qua.
Do ảnh hưởng của mưa lớn và lũ rừng ngang đổ về, nước dâng cao đã làm tràn nhiều đoạn của đê Hữu Bùi, làm ngập đê Bùi 2, gây ngập úng cho hầu hết diện tích canh tác ở vùng Hữu Bùi và các khu vực trũng thấp vùng Tả Bùi, Hữu Đáy.
Để người dân có cuộc sống ổn định, yên tâm sản xuất, sinh hoạt trong điều kiện buộc phải sống chung với lũ.
Ubnd huyện Chương Mỹ đề nghị Ubnd thành phố Hà Nội quan tâm chỉ đạo sớm thẩm định, phê duyệt chủ trương đầu tư, bố trí vốn để triển khai.
Thực hiện dự án nâng cấp đê Tả Bùi Hữu Đáy.
Huyện đã gửi các ngành của thành phố báo cáo đề xuất chủ trương đầu tư để thẩm định.
Cùng với đó, cần hỗ trợ đầu tư các công trình với tổng kinh phí khái toán hơn 447 tỷ đồng.